Tiềm năng phát triển thúc đẩy thương mại đầu tư giữa Việt Nam và Bungary đang có xu hướng ngày càng đa dạng về chủng loại và thay đổi một cách tích cực về giá trị gia tăng.
Tuy nhiên, giá trị thương mại của các mặt hàng nhìn chung còn ở mức độ thấp.
Theo số liệu thống kê của Tổng cục Hải quan Việt Nam, tổng kim ngạch thương mại hai nước năm 2015 đạt 102,5 triệu USD, tăng 17,5% so với năm 2014, tính hết 8 tháng đầu năm 2015.
Theo số liệu thống kê của Hải quan Việt Nam, kim ngạch xuất nhập khẩu hai chiều đạt 96,7 triệu USD, tăng trên 88% so với năm 2015. Trong đó xuất khẩu của Việt Nam sang Bulgaria đạt 31 triệu USD, tăng 19.
Nhập khẩu của Việt Nam từ Bungary đạt 65,6 triệu USD, tăng.
Trong quá trình đổi mới và phát triển, Việt Nam luôn coi Liên minh châu Âu nói chung và Cộng hòa Bungary nói riêng là đối tác có tầm quan trọng nhằm thúc đẩy hơn nữa.
trong quá trình đổi mới và phát triển việt nam luôn coi liên minh châu âu nói chung và cộng hòa bungary nói riêng là đối tác có tầm quan trọng